Qua vụ án này, mọi người dân cần lưu tâm cảnh giác với các chiêu lừa đảo nói chung.
Và chiêu trò giả danh cán bộ y tế để đến nhà tư vấn khám bệnh.
Trao thẻ cào miễn phí giả trúng thưởng và cúng tiền bạc để lừa đảo trộm cắp tài sản.